Thừa ủy quyền của Bộ Quốc phòng và Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Đảng ủy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tổ chức trao quyết định tuyển dụng quân nhân chuyên nghiệp cho thân nhân liệt sĩ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn tại tỉnh Quảng Trị.
Các thân nhân liệt sĩ được tuyển dụng và phong quân hàm bao gồm Thượng úy quân nhân chuyên nghiệp Trần Thị Minh là vợ liệt sĩ Thượng úy Nguyễn Văn Thu, Thiếu úy quân nhân chuyên nghiệp Hoàng Thị Diệu là vợ liệt sĩ Trung tá Phùng Thanh Tùng.
Cả hai liệt sĩ công tác tại Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337, hy sinh vào ngày 18 tháng 10 năm 2020 tại xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trong lúc làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã bày tỏ sự cảm thông, chia sẻ sâu sắc trước những hy sinh mất mát lớn lao đối với thân nhân các liệt sĩ, đồng thời mong muốn các quân nhân sớm vượt lên hoàn cảnh.
Trân trọng sự quan tâm kịp thời của Đảng, Nhà nước, quân đội để sớm tiếp cận công việc mới, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.